Ba kho chứa dược liệu đông y không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được đoàn thanh tra liên ngành Sở Y tế thành phố Hải Phòng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố phát hiện tại cơ sở kinh doanh thuốc y học cổ truyền ở tổ 3B.
Phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Tại cơ sở kinh doanh thuốc y học cổ truyền này, đoàn kiểm tra xác định chủ cơ sở là ông Ngô Quý Khắc.
Không lập hệ thống sổ sách theo dõi mua bán dược liệu đông y, không chứng minh được hóa đơn mua bán thuốc.
Không niêm yết giá bán các mặt hàng thuốc, là hộ kinh doanh cá thể nhưng lại kinh doanh bán buôn.
Không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Đặc biệt, ngoài địa điểm trên, chủ cơ sở còn có ba nhà kho ở số 12, 19 và 24.
Ở đường Vũ Hộ, phường Hải Thành, Dương Kinh, Hải Phòng, chứa khoảng 3,5 tấn dược liệu thuốc đông y.
Đa phần không có hóa đơn, chứng từ, không có nguồn gốc xuất xứ.
Theo kết luận bước đầu của đoàn thanh tra, ba nhà kho nêu trên không đủ điều kiện bảo quản.
Để các bao thuốc dưới nền nhà, thuốc ẩm mốc, có mùi hôi, không có tem hay nhãn mác nguồn gốc xuất xứ.
Với những sai phạm trên, đoàn thanh tra Sở Y tế mời chủ cơ sở đến thanh tra Sở Y tế Hải Phòng.
Làm rõ các hành vi vi phạm, sau đó sẽ tịch thu tiêu hủy những loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.